Trong bản tin thời sự cuối ngày, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các nội dung đáng chú ý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án buôn lậu, vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Rửa tiền, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hà Nội và một số đơn vị có liên quan.
Vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi chỉ đạo.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được vào ngày 21 tháng 1.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh bắt tạm giam ba bị can.
Gồm Phạm Văn Hiệp, Nguyễn Bảo Trung, Mai Tiến Dũng, trưởng ngành hàng điện thoại cũ công ty Nhật Cường.
Quyết định khởi tố bị can, quyết định truy nã bị can đối với Đỗ Văn Hùng về tội buôn lậu.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh đối với các bị can nêu trên.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành bảo đảm đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Cũng liên quan đến ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội vừa khởi tố bắt tạm giam 9 đối tượng cùng trú tại quận Đống Đa.
Có liên quan đến việc tổ chức, tàng trữ, chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke có địa chỉ ở số 38 phố Phương Mai, phường Phương Mai, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Các đối tượng gồm Đỗ Công Hưng, Trần Sĩ Cường cùng là chủ quán karaoke BMW, trú tại quận Đống Đa và 7 đối tượng là nhân viên của quán.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào khoảng 1 giờ 45 phút ngày 11 tháng 1, tổ công tác đội 7 Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Công an phường Phương Mai, quận Đống Đa kiểm tra hành chính quán karaoke nói trên.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện quán có 43 khách, 13.
Nhân viên và Đỗ Khắc Hưng là người đứng tên chủ quán kiêm quản lý.
Cơ quan công an đã thu giữ 2,5 viên ma túy tổng hợp và một túi kentamin khối lượng gần 1 gram.
Công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa điều tra làm rõ và bắt giữ ba đối tượng là Lê Văn Tuấn sinh năm 1998 ở xã Hoàng Trường.
Nguyễn Văn Tám sinh năm 1990 và Đỗ Văn Uy sinh năm 1998 đều ở xã Hoàng Yến.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Vào ngày 15 tháng 1, do nghi ngờ một người đàn ông ở xã Hoàng Quang, thành phố Thanh Hóa, chở bạn gái của mình đi chơi.
Nên Tuấn đã rủ thêm Tám và Uy chặn đường đánh.
Sau đó đưa người đàn ông này về một khách sạn tại xã Hoàng Trường và tiếp tục hành hung.
Chỉ đến khi có người phát hiện, ba đối tượng nói trên mới thả người đàn ông về nhà.
Một tụ điểm đá gà ăn tiền quy mô lớn vừa bị công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Triệt xóa thành công, bắt giữ 13 đối tượng cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Cụ thể, vào lúc 13 h chiều ngày hôm nay, qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang 13 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại nhà ông Lê Quốc Danh sinh năm 1976, trú tại xã Vĩnh Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 5 con gà đá, 12 điện thoại di động, gần 40 triệu đồng.
Và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Được biết, đây là điểm đá gà ăn tiền quy mô lớn được tổ chức chặt chẽ, bố trí lực lượng cảnh giới.
Để đối phó với cơ quan chức năng và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Bản tin tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, để đảm bảo thực hiện chế độ chính sách tiền lương tiền thưởng trong dịp Tết.
Tạo điều kiện cho người lao động đón Tết Nguyên đán Canh Tý đầm ấm yên vui.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký công điện về bảo đảm chi trả tiền lương, tiền thưởng.
Cho người lao động trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo cơ quan lao động phối hợp với Liên đoàn Lao động tỉnh, thành phố.
Yêu cầu các đơn vị, doanh nghiệp chi trả tiền lương, tiền thưởng kịp thời, đúng quy định cho người lao động.
Bảo đảm đời sống cho người lao động trong dịp Tết.
Không để xảy ra tình trạng nợ lương, thưởng, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định. 2.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với các cơ quan, địa phương liên quan.
Chủ động theo dõi, nắm tình hình trả lương, thưởng Tết của các đơn vị, doanh nghiệp.
Chủ động kịp thời chỉ đạo cơ quan lao động địa phương phối hợp với tổ chức công đoàn cung cấp.
Xây dựng các giải pháp phòng ngừa, xử lý tranh chấp lao động có thể xảy ra trong dịp Tết.
Bảo đảm quyền lợi cho người lao động theo đúng quy định của pháp luật.
Hợp đồng lao động, thỏa ước lao động tập thể, nội quy, quy chế của doanh nghiệp.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chỉ đạo các ngân hàng thương mại ưu tiên xử lý các giao dịch trả lương.
Cho các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Đảm bảo hoạt động của hệ thống thanh toán, các máy rút tiền tự động, thông suốt.
Đáp ứng kịp thời nhu cầu chi trả tiền lương của doanh nghiệp và rút tiền mặt của người lao động.
Bộ Tài chính chỉ đạo hệ thống kho bạc nhà nước xử lý kịp thời các lệnh chi trả lương cho các cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Đề nghị Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, cơ quan lao động tại các địa phương.
Kiểm tra giám sát việc chấp hành quy định về chi trả tiền lương, tiền thưởng Tết tại các đơn vị doanh nghiệp.
Kịp thời giải quyết các vấn đề phát sinh, bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Ngày hôm nay là ngày làm việc cuối cùng trước khi người dân trên cả nước bước vào kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Và trong ngày hôm nay, tại nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra tình trạng ùn ứ do người dân về quê ăn Tết.
Ngay sau đây mời quý vị theo dõi ghi nhận tại một số tuyến đường và cửa ngõ giao thông tại thành phố Hà Nội trong ngày hôm nay.
11 giờ trưa trên tuyến đường Giải Phóng thành phố Hà Nội. Đây là một trong những tuyến cửa ngõ thủ đô.
Do lưu lượng người và phương tiện tăng đột biến nên đã xuất hiện tình trạng ùn ứ khá nghiêm trọng.
Có thể thấy rõ sự vất vả trong việc di chuyển của mỗi người. Cái cung đường em hay đi làm ấy, thì em thấy rõ ràng ở đây thì nó chậm hơn khoảng 30 đến 40 phút so với các ngày thường. Ngày.
tình trạng ùn ứ cũng liên tục xảy ra trên nhiều tuyến phố khác của thủ đô

Các cơ quan chức năng cho biết trong dịp cao điểm Tết.
Thành phố Hà Nội đã tăng cường 72 chốt liên ngành túc trực tại các điểm xảy ra ùn tắc.
Trong đó có 6 điểm tại các bến xe sẵn sàng tổ chức giao thông phân luồng trực tiếp nếu xảy ra ủn tắc.
Trong quá trình mà phân luồng chỉ huy điều khiển giao thông tại nút giao thông trọng điểm.
Khi mà lưu lượng phương tiện tăng đột biến ở chiều đường nào.
Thì chúng tôi có thể là chủ động là cấm đường cũng như là ưu tiên những cái chiều đường đó.
Không nhất thiết phải theo nhịp đèn của đèn chỉ huy điều khiển giao thông.
Mà trực tiếp anh em cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ sẽ chủ động quan sát.
Nếu thấy chiều đường nào đông thì sẽ chủ động ưu tiên phân luồng, cấm đường.
Và cũng như là mở đường để làm sao mà giao thông có thể đi lại được thuận lợi nhất.
Theo dự báo, lượng người và phương tiện sẽ tiếp tục gia tăng trong buổi tối nay và đầu giờ sáng mai.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người tham gia giao thông cần chấp hành tốt các quy định.
Luật giao thông đường bộ, đồng thời chấp hành theo sự điều tiết của lực lượng chức năng.
Một thông tin y tế đáng lưu tâm.
Bộ Y tế cho biết là hiện nay dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona diễn biến rất phức tạp.
Tính cho đến ngày hôm qua, ngày 21 tháng 1.
Tại Trung Quốc đã ghi nhận 225 trường hợp mắc, 4 trường hợp tử vong.
Và đã xảy ra các trường hợp mắc bệnh tại Bắc Kinh, Quảng Đông và có một số cán bộ y tế nhiễm bệnh.
Ngoài ra tại Thái Lan đã ghi nhận trường hợp mắc bệnh xâm nhập.
Đó là trường hợp người dân thành phố Vũ Hán đến Thái Lan du lịch.
Và Nhật Bản có một trường hợp, đây là trường hợp trở về từ thành phố Vũ Hán và có tiếp xúc với bệnh nhân mắc bệnh.
Tại Việt Nam thì hiện chưa ghi nhận trường hợp mắc bệnh, nhưng nguy cơ dịch bệnh xâm nhập vào nước ta là rất lớn.
Để chủ động tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh, ngăn chặn dịch bệnh lan truyền vào Việt Nam.
Vào ngày hôm nay, Bộ Y tế đã ban hành chỉ thị về việc tăng cường phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Bộ Y tế giao các đơn vị chức năng thường xuyên cập nhật thông tin.
Từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO, các đơn vị y tế tăng cường việc giám sát dịch bệnh tại cửa khẩu, cơ sở y tế cộng đồng.
Đặc biệt là tổ chức giám sát chặt chẽ bằng máy đo thân nhiệt từ xa và quan sát tình trạng sức khỏe.
Đối với các hành khách nhập cảnh từ thành phố Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc và các vùng có dịch.
Phát hiện sớm, cách ly và xử lý kịp thời các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh, không để bệnh lây lan ra cộng đồng.
Đặc biệt, tất cả các cơ sở khám chữa bệnh trong hệ thống điều trị từ trung ương đến địa phương.
Tăng cường giám sát để cách ly ngay trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Các bệnh viện sẵn sàng khu vực cách ly để giám sát chặt chẽ các trường hợp viêm đường hô hấp cấp.
Đặc biệt là chú ý khai thác tiền sử các bệnh nhân đi về từ thành phố Vũ Hán và các vùng có dịch.
Sau đây là nội dung chi tiết bản tin.
Đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự lễ viếng.
Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng, các cán bộ lão thành cách mạng và lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Các lãnh đạo Đảng, Nhà nước thành kính tưởng nhớ, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam.
Người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước, dẫn dắt Đảng, nhân dân Việt Nam làm nên những thắng lợi vẻ vang, làm rạng rỡ dân tộc, non sông đất nước.
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Các đại biểu đã bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an do Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương làm trưởng đoàn.
Cùng đi với đoàn có Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện lãnh đạo các đơn vị trực thuộc Bộ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Sáng nay, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an đến thăm, làm việc và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại buổi làm việc, Đại tá Đinh Ngọc Khoa, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Giám đốc Công an tỉnh đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng về kết quả thực hiện các mặt công tác công an trong thời gian qua của Công an Vĩnh Phúc.
Đặc biệt là kết quả thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, công tác triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Canh Tý hai nghìn.
Thượng tướng Bùi Văn Nam ghi nhận và nhiệt liệt biểu dương những kết quả nổi bật của lực lượng công an tỉnh trong việc triển khai thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Đồng thời căn dặn toàn lực lượng công an Vĩnh Phúc tiếp tục phát huy mạnh mẽ truyền thống đơn vị, giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo tốt trật tự an toàn xã hội, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng bộ và nhân dân Vĩnh Phúc.
Nhiệm vụ trước mắt cần tập trung toàn lực lượng đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ an toàn Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 cho nhân dân vui Tết đón xuân.
Trước thềm năm mới, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Văn Nam chúc Tết các đồng chí trong Đảng ủy, Ban Giám đốc và toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an Vĩnh Phúc.
Sức khỏe, hạnh phúc, đoàn kết, đạt được nhiều thành tích mới trong công tác.
Tiếp đó, đồng chí Thứ trưởng đã thông tin về chiến công, thành tích và kết quả bước đầu của lực lượng công an cả nước trong triển khai thực hiện đợt cao điểm bảo vệ Tết Canh Tý 2020.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh trong bối cảnh tình hình an ninh trật tự còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp, nhiệm vụ đặt ra cho lực lượng công an hết sức nặng nề.
Để thực hiện thật tốt nhiệm vụ này, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị Công an Vĩnh Phúc cần tập trung thực hiện tốt chương trình kế hoạch công tác năm 2020 đã đề ra.
Đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán phải đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự, duy trì quân số trực ban, trực chiến đấu, tăng cường các biện pháp công tác đảm bảo bảo vệ tuyệt đối an toàn Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 để nhân dân đón Tết an vui, hạnh phúc và an toàn.
Nhân dịp chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Canh Tý, vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán 2020 tại Công an tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, sau khi nghe báo cáo nhanh kết quả công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao những thành tích mà lực lượng Công an tỉnh Hòa Bình đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, năm 2020 là năm đặc biệt có ý nghĩa quan trọng. Công an tỉnh Hòa Bình cần tiếp tục nắm, dự báo tình hình để tham mưu kịp thời cho Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh các phương án đảm bảo an ninh trật tự, đặc biệt là đảm bảo an ninh, an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng, theo đúng chỉ đạo, hướng dẫn của Đảng ủy Công an Trung ương.
Triển khai đồng bộ các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ và phòng ngừa xã hội, tích cực tấn công trấn áp các loại tội phạm. Trước mắt, Công an tỉnh Hòa Bình cần triển khai hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 để nhân dân vui xuân đón Tết bình an.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, Thứ trưởng Bùi Văn Nam gửi lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất tới toàn thể cán bộ, chiến sĩ Công an tỉnh Hòa Bình.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an vào sáng ngày hôm nay đã đến thăm, kiểm tra công tác ứng trực và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, động viên thầy và trò trường giáo dưỡng số 3 đóng tại xã Hòa Phú, huyện Hòa Vang.
Tại trường giáo dưỡng số 3, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã dành nhiều thời gian thăm hỏi, động viên và tặng quà cho các thầy cô giáo và gần 100 em học sinh.
Thứ trưởng ghi nhận những nỗ lực của nhà trường.
Trong việc tiếp nhận giáo dục các em thiếu niên lầm lỡ và đề nghị nhà trường khắc phục khó khăn, tổ chức các hoạt động vui Tết đón xuân trong không khí ấm áp, giúp các em vượt qua mặc cảm, nỗ lực học tập và sớm trở về với gia đình.
Trong sáng nay, Thứ trưởng cũng đến thăm, kiểm tra công tác ứng trực trước, trong và sau Tết Nguyên đán của cán bộ chiến sĩ Công an huyện Hòa Vang.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu lực lượng công an chính quy trên địa bàn 11 xã cần phát huy thế mạnh trong việc giữ vững tình hình an ninh trật tự để người dân vui Tết đón xuân, nhất là trong năm 2020, tại Đà Nẵng sẽ diễn ra nhiều sự kiện chính trị quan trọng.
Nhằm hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Trong những ngày này thì hàng ngàn suất quà đã được lực lượng công an trên cả nước trao tặng cho đến các gia đình chính sách, hộ nghèo trên khắp mọi miền đất nước.
Bên cạnh đó, lực lượng công an còn có nhiều hoạt động thiết thực, nghĩa cử cao đẹp để giúp nhân dân có một cái Tết ấm áp hơn.
Trong hành trình Tết vì người nghèo năm nay, Công an tỉnh Quảng Bình đã trao tặng 1.200 suất quà với tổng trị giá hơn 600 triệu đồng.
Bao gồm tiền mặt và các nhu yếu phẩm đến tay 1.200 hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách trên địa bàn toàn tỉnh.
Những phần quà là sự sẻ chia sâu sắc tình cảm tương thân.
Ái, lá lành đùm lá rách của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Bình để chia sẻ phần nào khó khăn hiện tại của bà con.
Ngoài ra, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình còn tổ chức các hoạt động thăm hỏi, chăm lo bữa ăn miễn phí cho các bệnh nhân nghèo tại các bệnh viện công trên toàn tỉnh.
Hỗ trợ, ủng hộ các trường học tại vùng sâu, vùng biên giới.
Công an tỉnh Quảng Bình còn vận động tuyên truyền bà con nhân dân không sử dụng, vận chuyển và mua bán pháo trái phép, không sử dụng rượu bia khi lái xe để có được cái Tết an toàn, yên vui.
Trong hai ngày 21 và 22 tháng 1, trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua địa bàn xã Ea Trương, huyện Cư Mờ Ga và xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức phát hơn 1.200 chai nước suối miễn phí cho người dân tham gia giao thông.
Trên đường, hoạt động trên nhằm giúp cho người dân có thời gian nghỉ ngơi, lấy lại sức khỏe, điều khiển phương tiện an toàn hơn.
Ngoài việc phát nước cho người dân trên đường về quê, cảnh sát giao thông còn tuyên truyền nhắc nhở người tham gia giao thông nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt, không điều khiển phương tiện khi sử dụng rượu bia. Việc làm thiết thực trên đã khiến cho người dân phấn khởi và ấm lòng.
Phát huy tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, Công an tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức nhiều chương trình hoạt động có ý nghĩa hướng về cộng đồng như thăm hỏi, tặng quà các gia đình chính sách, học sinh nghèo, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đặc biệt là ở những địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, qua đó đã động viên tinh thần, chia sẻ bớt khó khăn về vật chất, góp phần mang đến cho người dân một cái Tết ấm áp.
Ngay từ sáng sớm, nhiều người dân xã Văn Lăng, huyện Đồng Hỷ đã có mặt tại Ủy ban.
Nhân dân xã để dự chương trình tuần cao điểm Tết vì người nghèo năm 2020 do Công an tỉnh Thái Nguyên phối hợp với các ban ngành tổ chức.
Tại đây, đoàn đã trao tặng 100 suất quà cho 100 hộ nghèo của xã với tổng trị giá 50 triệu đồng được trích từ quỹ tình nghĩa của Công an tỉnh.
Món quà tuy không lớn nhưng thắm đượm nghĩa tình, động viên chia sẻ bớt khó khăn với người dân xã Văn Lăng trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Hưởng ứng phong trào thi đua cả nước chung tay vì người nghèo.
Không để ai bị bỏ lại phía sau.
Chương trình Tình nguyện mùa đông năm 2019 và Xuân tình nguyện năm 2020, công an các đơn vị địa phương đã tổ chức nhiều chương trình hoạt động tình nguyện, tình nghĩa, thăm hỏi tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng, giúp đỡ các gia đình chính sách, người có công, các hộ nghèo, gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn toàn tỉnh.
Tại các buổi tặng quà, các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương, đoàn thanh niên, hội phụ nữ đã ân.
Cần thăm hỏi, động viên chia sẻ những khó khăn về tinh thần và vật chất cho người dân, trao tặng những suất quà như chăn ấm, quần áo, nhu yếu phẩm, đảm bảo mọi người mọi nhà đều có Tết với tổng số tiền hàng trăm triệu đồng.
Nhà trường cũng còn có rất nhiều những cái khó khăn, thì các đồng chí đã đến đây với một cái tinh thần tương thân tương ái, trao cho các em học sinh của trường những cái suất quà hết sức là ý nghĩa, đã làm cái nguồn động viên về tinh thần rất lớn.

Cùng với đó, công an các đơn vị địa phương còn quan tâm, động viên đối với những cán bộ chiến sĩ công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã tại các xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Các đồng chí đã có cái chương trình thăm tặng quà cho các cháu học sinh hoàn cảnh khó khăn của trường tiểu học. Và.
Đặc biệt nữa thì các đồng chí cũng đã có món quà hết sức ý nghĩa để tặng cho các đồng chí ban công an xã là các đồng chí công an chính quy tăng cường về cơ sở.
Do các đồng chí về đây thì còn điều kiện ban đầu là đối với xã thì còn hết sức là khó khăn.
Phát huy trách nhiệm của đoàn viên thanh niên trong tổ chức các hoạt động xã hội tình nghĩa trên địa bàn tỉnh.
Trong đó tập trung vào quan tâm lực lượng công an chính quy về đảm nhiệm chức danh công an xã và nhân dân tại các vùng kinh tế khó khăn.
Để cùng động viên, chia sẻ, hỗ trợ.
Các đồng chí cán bộ được về cấp xã yên tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao và động viên về tinh thần và vật chất cho bà con nhân dân đón một xuân mới an vui, yên lành.
Hoạt động tình nguyện, tình nghĩa của cán bộ chiến sĩ công an Thái Nguyên thực sự đã lan tỏa rộng khắp.
Được chính quyền địa phương và người dân ghi nhận đánh giá cao, qua đó đã góp phần tạo tình cảm gắn bó mật thiết giữa lực lượng công an và nhân dân.
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.